hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 30 tháng 10 là 2.204 bệnh nhân.
Có 13 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày vừa qua.
Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 80 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 56 triệu liều và tiêm mũi hai là gần 24 triệu liều.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, trên một số trang mạng xã hội cá nhân.
Đã xuất hiện phương pháp điều trị bệnh mà chưa được khoa học kiểm chứng.
Cụ thể là trong vài ngày gần đây tại địa bàn thành phố Cà Mau đã xuất hiện tài liệu hướng dẫn.
Về cách trị nhiều loại bệnh, trong đó có cả trị bệnh COVID-19.
Mà không cần phải khám bệnh hay là điều trị theo y học.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác với kiểu điều trị bệnh như vậy.

Ngày qua, tại một số khu cách ly tập trung thuộc địa bàn thành phố Cà Mau.
Xuất hiện tài liệu được in sao mang tên chia sẻ kinh nghiệm.
Trong đó hướng dẫn nhiều phương pháp trị nhiều loại bệnh như bệnh tiểu đường, bệnh gút.
Thậm chí cả chứng hôi nách hay mắc bệnh COVID-19.
Mà chỉ cần đọc dãy số trong thời gian từ vài chục phút đến vài giờ nhiều lần trong ngày.
Sẽ khỏi bệnh mà không cần phải khám hay uống thuốc theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Đâu phải mà đi.
Đọc số hoặc là cái chuyện mình chỉ nghe không mà lại hết bệnh là không bao giờ có.
Nhưng mà cái cơ bản phải tin tưởng rằng việc uống thuốc.
Tất cả những cái bệnh hoạn gì cũng phải là thuốc.
Không có thuốc không bao giờ hết bệnh.
Mình cứ nghĩ là vậy đi, không phải khơi mà hết.
Bà con đừng có cả tin mà đi nghe lời cái gì.
Rồi tuyên truyền lên đó, chứ rùm beng làm ảnh hưởng.
Nó ảnh hưởng đến người tin thật cái làm đến sức khỏe người ta nữa chứ.
Qua điều tra, các đơn vị thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã thu giữ trên 90 quyển tài liệu.
Với nội dung trên, đồng thời đã phát hiện hai người sao chép và phát tán số tài liệu trên.
Theo trình bày ban đầu là do chủ quan, phát hiện trên mạng xã hội có video.
Chia sẻ bài viết chữa bệnh COVID-19 bằng phương pháp mới.
Mà chưa nhận thức rõ phương pháp trị bệnh trên là phản khoa học.
Nên đã in sao và phát tán tài liệu.
Tại mình không biết, hồi lúc đầu mình không biết, mình nghĩ là đúng.
Nhưng mà khi lực lượng tư vấn cho mình nghe thì mình thấy cái đó là mình sai rồi.
Sau khi được phân tích.
Hai người phụ nữ có liên quan đến vụ việc đã nhìn nhận sai phạm.
Đồng thời cam kết sẽ không vi phạm.
Theo đơn vị y tế, phương pháp trị bệnh mà chỉ cần đọc các dãy số nhiều lần trong ngày.
mà không cần phải khám bệnh và điều trị là phản khoa học.
Mang xu hướng mê tín dị đoan.
Người dân không nên làm theo phương pháp này.
Bệnh Covid thì phải đưa vô điều trị.
Rồi bệnh tiểu đường thì do bệnh nội tiết, chúng ta phải cân bằng nội tiết.
Và các bệnh khác. Thì tôi cũng khuyến cáo bà con.
Là không nên tin và nghe theo.
Và cũng không nên chia sẻ những nội dung thông tin sai sự thật như trên.
Hiện nay, Công an tỉnh Cà Mau đang thực hiện các biện pháp ngăn chặn và thu hồi các tài liệu như trên.
Bên cạnh đó, người dân cũng phải hết sức cảnh giác trước những phương pháp trị bệnh mà chưa được khoa học kiểm chứng.
Kẻo tiền mất tật mang, ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí là đến tính mạng của bản thân và gia đình.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự Dư Văn Thanh.
Sinh năm 1983, trú ở xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Thanh chính là đối tượng đã sát hại vợ và đâm trọng thương bố vợ.
Và một thẩm phán Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn vào sáng ngày 30 tháng 10.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào khoảng 10 giờ 10 phút ngày 30 tháng 10, Tòa án nhân.
Dân huyện Lục Ngạn có giải quyết vụ kiện về tranh chấp hợp đồng vay tài sản.
Giữa ông Lưu Văn Lờ là bố vợ của Thanh và con rể là Dư Văn Thanh.
Người có nghĩa vụ liên quan là vợ của Thanh.
Trong lúc tòa đang làm việc để giải quyết nợ dân sự.
Dư Văn Thanh bất ngờ rút dao đâm nhiều nhát vào lưng vợ khiến người vợ tử vong tại tòa.
Sau đó Thanh tiếp tục đâm vào cổ khiến bố vợ bị thương nặng, một thẩm phán cũng bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, Dư Văn Thanh đến công an huyện Lục Ngạn đầu thú.
Được biết vợ chồng Thanh đã ly thân, bước đầu lực lượng chức năng xác định.
Thanh từng vay của bố vợ 200 triệu đồng nhưng chưa trả.
Nên bố vợ Thanh đã kiện ra tòa và đối tượng này chuẩn bị giao từ trước.
Nên khi phiên tòa đang diễn ra đã sử dụng để gây án.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương củng cố hồ sơ chứng cứ.
Để đề nghị truy tố 12 đối tượng là hai nhóm thanh niên.
Có hành vi mang theo hung khí như mã tấu, dao và gậy.
Để đánh nhau tại một quán karaoke.
Mất trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 24 tháng 10.
Tại quán karaoke TN trên đường Trần Phú đã xảy ra vụ việc.
Hai nhóm đối tượng dùng hung khí đánh nhau.
Khiến bốn người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã vào cuộc điều tra truy xét.
Đến ngày 28 tháng 10, công an thành phố Bảo Lộc đã xác định.
Hai nhóm trên do Nguyễn Xuân Linh và Lê Duy Thắng cầm đầu.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm này đã đánh nhau.
Ở khu vực quầy lễ tân của quán karaoke.
Rồi đuổi đánh nhau ra ngoài vỉa hè đường Trần Phú.
Gây bức xúc trong dư luận, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục đấu tranh.
Củng cố hồ sơ để đề nghị truy tố các đối tượng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động ở xã Sơn Thành Đông.
Huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên để trộm cắp toàn bộ số tài sản.
Trị giá 360 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Thì sinh năm 2000.
Trú tại xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Vừa bị công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 9.
Vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Thơ về nhà.
Thì phát hiện cửa hàng điện thoại của gia đình.
Đã bị trộm đột nhập vét sạch tài sản.
Gồm 68 chiếc điện thoại di động các loại.
Một máy tính sách tay và tiền.
Tổng trị giá là 360 triệu đồng.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra xác minh.
Phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn là Lê Văn Thì nên.
Tiến hành bắt giữ. Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thì khai nhận.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Vào đêm ngày 20 tháng 9.
Thì đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại Ngọc Thơ.
Trộm cắp số tài sản trên rồi mang về nhà cất giấu.
Để tránh bị phát hiện.
Thì cùng người yêu là Trần Thị Quỳnh Yên.
Đã xé lẻ số điện thoại trộm cắp.
Mang đi bán ở nhiều nơi để lấy tiền tiêu xài.
Khám xét nơi ở của Thì.
Lực lượng công an Tây Hòa thu giữ 23 điện thoại di động.
Một máy tính sách tay cùng một số tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa.
Đã khởi tố Trần Thị Quỳnh Yên.
Về tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Quảng Trị.
Tỉnh Quảng Trị đã xác nhận.
Tìm thấy thi thể của nạn nhân bị nước cuốn trôi.
Trong vụ đoàn kiểm tra của Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Quảng Trị gặp nạn.
Sau 6 ngày gặp nạn.
Người dân đã phát hiện thi thể của ông Hoàng Đức V.
Tuổi là giám đốc.
Một công ty khai thác khoáng sản.
Bị nước cuốn trôi tại khu vực đập tràn.
Nam Thạch Hãn, thị xã Hải Lệ, tỉnh Quảng Trị.
Cách vị trí gặp nạn ban đầu khoảng một đoạn ngắn.
Hiện thân nhân của nạn nhân đã đến nhận dạng.
Chính quyền địa phương đang tiến hành.
Các thủ tục cần thiết để bàn giao cho gia đình.
Đưa về mai táng theo phong tục của địa phương.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị.
Dẫn đầu đoàn công tác của sở.
Kiểm tra tàu hút cát của một doanh nghiệp.
Lúc này tàu có 8 người.
Trong đó có 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh.
Thuyền viên và giám đốc.
Một công ty khai thác khoáng sản.
Khoảng 9 giờ, tàu gần qua đập tràn.
Nam Thạch Hãn thì bị chết máy.
Và trôi vào vùng nguy hiểm.
Tám người đã nhảy ra khỏi tàu.
Tuy nhiên chỉ có 7 người bám được vào trụ bê tông.
Nổi giữa đập tràn Nam Thạch Hãn.
Riêng ông Hoàng Đức V bị nước cuốn trôi mất tích.
Đến 14 h 30 phút chiều cùng ngày.
Các lực lượng chức năng và người dân đã phối hợp.
Giải cứu thành công 7 người trên vào bờ an.